Với chủ đề sắc màu nhiệt đới được thiết kế và trưng bày thành 19 tiểu cảnh đặc sắc phong phú với rất nhiều chủng loại hoa lan.
Festival có trên 110.000 chậu cây hoa lan các loại được triển lãm, trong đó có khoảng 20.000 cây, chậu hoa lan và gần 98.000 chậu hoa nền các loại.
Bên cạnh đó còn có các khu vực như hội hoa lan cắt cành, hội thi tiểu cảnh sân vườn, hội thi bonsai, vân vân.
Thông qua các hoạt động triển lãm, có 19 tỉnh thành có các nghệ nhân, nhà vườn, trang trại đăng ký tham gia triển lãm và tham gia hội thi.
Khoảng 800 đến 900 tổ chức, cá nhân, nhà vườn, trang trại, nghệ nhân tham gia triển lãm và hội thi.